Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an các tỉnh và các đơn vị nghiệp vụ chỉ đạo tăng cường kiểm tra, giám sát và đôn đốc phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương.
Theo đó, để chủ động các biện pháp phòng cháy chữa cháy, phải sẵn sàng các phương án bảo đảm lực lượng, vật tư, trang thiết bị thường trực.
Sẵn sàng phối hợp các lực lượng ứng phó, xử lý các tình huống cấp bách khi có yêu cầu trong phòng cháy chữa cháy rừng do thời tiết.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết để chủ động các biện pháp ứng phó, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.